Bán thuốc giả, chiếm đoạt 9,9 triệu đồng. Chúng tôi lên đến Buôn Mê thì tiếp cận những người già, giới thiệu đây là những loại thuốc quý của bệnh viện, là phải đăng ký mới được. Khi đi bọn tôi phân công người thì làm bác sĩ, người thì làm nhân viên bán thuốc và người thì cảnh giới và nói là người nhà và uống thuốc và khỏi rồi. Ngoài vụ việc trên, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện chót lọt 4 vụ lừa đảo khác ở tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của nhóm đối tượng trên sớm đến công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo để được xử lý theo quy định.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tấn Vinh, 18 tuổi, trú tại huyện Đức Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 12 giờ trưa qua tại nhà anh Trần Đỗ Thái Dương ở ấp An Thuận, xã An Ninh Đông, huyện Đức Hòa, giữa anh Dương và Nguyễn Tấn Vinh xảy ra mâu thuẫn.
Vinh đã rút con dao giấu sẵn đâm liên tục vào người khiến anh Dương bị thương nặng.
Đối tượng Vinh bị bắt giữ, thu giữ hung khí và đưa về cơ quan công an lấy lời khai.
Hiện nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh và đã qua cơn nguy kịch.
Liên quan đến vụ nhóm người rượt đuổi đánh một tài xế xe con trên cao tốc Long Thành Dầu Giây, ngày hôm qua Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bước đầu đã xác định được nguyên nhân vụ việc.
Theo trình bày của anh Nguyễn Hoàng Tú, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 8.
Anh chạy xe ô tô trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Theo hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh. Trong lúc di chuyển, anh bị người điều khiển xe ô tô 51G02817 chạy vào làn đường ưu tiên, vượt lên, ép xe, liên tục chỉ tay ném chai nước suối vào xe của anh.
Sau đó xe ô tô 16 chỗ cũng chạy lên, cả hai xe kè xe anh Tú suốt quãng đường dài trên cao tốc.
Khi đến đường dẫn xuống vòng xoay Phú Hữu, xe của anh Tú bị chặn lại và bị nhóm người đi ô tô dùng điếu cày, gậy sắt đánh tới tấp.
Qua làm việc, hai người trong nhóm đánh anh Tú cho biết, trong lúc di chuyển trên quốc lộ 51.
Xin vượt xe anh Tú nhưng không được nên đã rượt theo và chặn xe đánh anh Tú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy xe tải chở vỏ hạt điều trên quốc lộ 51.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 rưỡi sáng, xe tải đang đi trên quốc lộ 51 hướng từ thành phố Vũng Tàu đến thành phố Biên Hòa.
Khi tới địa phận xã Long An, huyện Long Thành, tài xế bất ngờ phát hiện lửa bốc lên.
Từ bánh xe phía sau nên tấp vào lề đường, dùng bình chữa cháy mini trên xe để dập lửa nhưng bất thành.
Do trên xe chứa vật liệu dễ cháy là vỏ hạt điều, ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ chiếc xe, lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế đám cháy.
Vụ cháy xảy ra vào rạng sáng, thời điểm này ít phương tiện lưu thông trên quốc lộ nên không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Nguyên nhân ban đầu có thể xuất phát từ sự cố bánh xe gây cháy.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an.
Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tú, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.